Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ và lãnh đạo chủ chốt thành phố Hải Phòng.
Về tình hình kết quả 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố.
Cùng dự và làm việc có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết đại hội 12 của Đảng và nghị quyết đại hội 15 Đảng bộ thành phố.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
Hệ thống chính trị được củng cố, bảo đảm đồng bộ, hoạt động thông suốt, hiệu lực, hiệu quả, tiếp tục đổi mới.
Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đạt cao hơn mục tiêu nghị quyết đại hội đề ra.
Như tổng sản phẩm trên địa bàn năm 2017 dự kiến tăng hơn 14,5.
Hải Phòng nằm trong nhóm tăng trưởng nhanh nhất cả nước.
Sản lượng hàng hóa qua cảng Hải Phòng bình quân 2 năm tăng hơn 16%, thu ngân sách năm.
ước đạt hơn 71 tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa vượt trước 3 năm mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố xác định.
Hải Phòng có bước phát triển đột phá về cơ cấu hạ tầng với việc khởi công khu trung tâm hành chính.
Triển khai cảng quốc tế Lạch Huyện, tổ hợp sản xuất chế tạo ô tô VinFast.
Thành phố đã triển khai xây dựng trung tâm thương mại AEON.
Bệnh viện quốc tế Vinmec, khu du lịch nghỉ dưỡng cao cấp Hòn Dấu, Đồ Sơn.
Nhiều dự án kết cấu hạ tầng giao thông có ý nghĩa chiến lược với thành phố như đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Cảng hàng không quốc tế Cát Bi, cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, nâng cấp quốc lộ 10.
Cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng đã được triển khai và hoàn thành.
Các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ, y tế có nhiều tiến bộ.
An ninh quốc phòng được tăng cường, trật tự trị an xã hội được bảo đảm, đời sống nhân dân ngày càng cải thiện.
Kết luận buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Hải Phòng là thành phố có vị thế tiềm năng rất quan trọng.
Nhiều thế mạnh, có truyền thống cách mạng, truyền thống lịch sử và văn hóa.
Bộ mặt đô thị, nông thôn đang ngày càng phát triển, đổi mới, thể hiện khí thế, quyết tâm và khát vọng vươn lên.
Nhiều lần về với Hải Phòng, Tổng Bí thư đã cảm nhận được sự phát triển.
Đổi thay hứa hẹn triển vọng phát triển rộng lớn của thành phố.
Năm 2019, Đảng bộ thành phố Hải Phòng phấn đấu hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Xóa cơ bản hộ nghèo là những kết quả rất căn bản.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh chưa bao giờ Hải Phòng có được cơ đồ như ngày nay.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng lưu ý Đảng bộ, chính quyền thành phố không được chủ quan.
Cần tiếp tục phát huy tối đa tiềm năng thế mạnh, nguồn lực, truyền thống yêu nước, truyền thống cách mạng để phát triển.
Hải Phòng cần thường xuyên giả soát, quy hoạch tổng thể.
Thực hiện một cách bài bản căn cơ tạo tiền đề cho sự phát triển bền vững.
Trên cơ sở quy hoạch tổng thể, thành phố cần chọn từng phần việc cụ thể để làm dứt điểm, thấy rõ hiệu quả.
Nhấn mạnh đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Tổng Bí thư yêu cầu Đảng bộ thành phố cần nhận thức sâu sắc hơn nữa, toàn diện hơn nữa.
Coi trọng công tác cán bộ, tăng cường xây dựng mối đoàn kết nội bộ, tăng cường phòng chống tham nhũng.
Tại sao vừa rồi ta phải ra mấy cái nghị quyết Trung ương 4?
Tại sao từ thời cụ Nguyễn Văn Linh đã phải những việc cần làm ngay?
Rồi nghị quyết Trung ương 5 khóa 8, rồi nghị quyết Trung ương 6.
Nghị quyết Trung ương 4 mấy lần rồi, nghị quyết Bộ Chính trị.
Xưa ra là cũng đã chỉ thị 72 mà chỉ tắm từ vai tắm xuống, có đụng gì bên trên đâu.
Giờ đưa ra nghị quyết này chống tiêu cực.
Thì người ta lại đang nói.
Là trên nóng dưới lạnh.
Quốc hội đang thảo luận.
Thì dưới ta phải làm đi chứ.
Mà sơ sẩy một cái thôi thì hậu quả nó khôn lường.
Mong các đồng chí hết sức quan tâm cái chỗ công tác xây dựng Đảng.
Hệ thống chính trị, quan hệ với dân, mất dân là mất tất.
Giáo dục tư tưởng không được để suy thoái biến chất.
Rất là kiên cường.
Anh nào không kiên cường thì thôi đi.
Có người cũng khuyên tôi bảo là bây giờ chống tham nhũng làm vừa vừa.
Tôi cũng sợ anh em nhụt chí.
Rồi thui chột mất động cơ.
Thế có phải không? Vừa rồi ta làm nhưng kinh tế có lên không?
Năm nay kinh tế có lên không?
Xã hội có ổn định không?
Vai trò vị thế quốc tế thế nào?
Vừa mới APEC như thế.
Từ xưa nay mà một ngày đón hai nguyên thủ quốc gia, hai siêu cường nữa.
Báo chí nói đấy, thế giới nói đấy.
Ta vừa mới đón hôm qua hôm kia.
Thế vị thế mình phải thế nào chứ?
Có phải vì ta chống tham nhũng rồi không ai đến đây không?
Hay là người ta càng đến.
Hay là kinh tế xã hội là không lên.
Nên là chúng ta phải rất kiên định cái chỗ này.
Tổng Bí thư cũng lưu ý Đảng bộ thành phố Hải Phòng cần chú trọng phát triển công nghiệp, du lịch.
Đồng thời mong muốn Đảng bộ thành phố phải gìn giữ bản sắc, truyền thống văn hóa.
Coi đây là nguồn lực tinh thần to lớn.
Xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố xanh, văn minh, hiện đại.
Phát triển bền vững, xứng đáng là thành phố cảng anh hùng của đất nước.